Cũng trong chiều nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam ông Bùi Văn Tấn.
Giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thành phố Đà Nẵng và hai người liên quan là Lương Ngọc Vũ, đăng kiểm viên.
Lương Kim Quang, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ để điều tra về tội nhận hối lộ.
Theo điều tra bước đầu xác định được khi tiến hành việc đăng kiểm xe cơ giới, đăng kiểm viên.
Lương Ngọc Vũ thấy có nhiều xe thay đổi kết cấu thiết kế không đúng với điều kiện cấp giấy chứng nhận đăng kiểm.
Vũ đã liên hệ với người thân là Lương Kim Quang để lập công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ.
Nhằm làm hồ sơ hợp thức hóa cho các phương tiện trên, chủ xe hoặc người đưa xe đi đăng kiểm phải đưa tiền cho Vũ.
Vũ chia số tiền này cho giám đốc là ông Bùi Văn Tấn. Sau khi công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ và kỹ thuật LKQ dừng hoạt động.
Vũ và Quang sử dụng các hồ sơ đã ký khống để hợp thức hóa thủ tục đăng kiểm cho nhiều xe có cải tạo thay đổi kết cấu.
Số tiền được cả ba người chia nhau.